Nhà chức trách đảo Greenland, vùng lãnh thổ tự trị của Đan Mạch, ngày 20 tháng 12 thông báo sẽ đình chỉ thỏa thuận đánh cá với Nga năm 2023.
Theo giới chức đảo, quyết định trên xuất phát từ việc nguồn cung của một số loại hải sản suy giảm, không thể đảm bảo khả năng trao đổi theo hạn ngạch cho năm 2023.
Kể từ năm 1992, thỏa thuận trên chủ yếu cho phép Greenland đánh bắt cá tuyết Nga ở biển Barents, trong khi ngư dân Nga có thể tiếp cận cá bơn ở vùng biển Greenland.
Hồi tháng 11, quần đảo Faroe tự trị của Đan Mạch đã gia hạn thỏa thuận về hạn ngạch đánh bắt cá với Nga trong một năm, bất chấp các biện pháp trừng phạt mà Liên minh châu Âu EU áp đặt đối với Moscow.
Trong khi đó, Na Uy cũng miễn áp dụng các quy định trừng phạt và nhất trí với Nga về hạn ngạch đánh bắt cá tại biển Barents trong năm.
2023.